Tại Hải Phòng, tối ngày 18 tháng 12 đã xảy ra cháy tại xưởng đế giày có diện tích trên 1.000 m2 của nhà may Liên Thuấn thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng tại phường Hải Thành, quận Dương Kinh.
Thời điểm xảy ra cháy có khoảng 200 công nhân lao động đang sản xuất tăng ca và đã kịp thời di rời khỏi vụ cháy.
Lãnh đạo thành phố Hải Phòng đã kịp thời điều động 12 xe chữa cháy và hơn 200 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy để chống cháy lan sang các nhà xưởng bên cạnh.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, lửa đã được khống chế. Sự việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục khắc phục, làm rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy.